Để chấn chỉnh tình trạng một bộ phận cán bộ công chức viên chức vi phạm nội quy làm việc.
Nhất là thời điểm cận Tết Nguyên đán, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa yêu cầu thực hiện nghiêm túc kỷ luật kỷ cương hành chính.
Trong đó giao các cơ quan báo chí trong tỉnh ghi hình cán bộ vi phạm quy chế làm việc để có căn cứ xử lý kỷ luật.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu cán bộ công chức viên chức thực hiện nghiêm túc quy chế nội quy.
Giờ giấc làm việc, bảo đảm công tác tiếp dân, giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính xuyên suốt.
Tránh tình trạng người dân doanh nghiệp liên hệ cơ quan nhà nước thực hiện thủ tục hành chính nhưng không có người trực giải quyết.
Chậm trễ trong việc trả kết quả.
Ngoài ra, bảo đảm thực hiện nghiêm túc quy định không uống rượu bia, chất có cồn trong giờ làm việc, giờ nghỉ trưa của ngày làm việc.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị địa phương phải là người gương mẫu đi đầu trong việc chấp hành cho cấp dưới noi theo.
Nếu vi phạm sẽ xử lý, đặc biệt trong thời gian từ đây.
Cho đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.